Chào mừng kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 64 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tối qua ngày 26 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa tổ chức đêm giao lưu nghệ thuật Đất nước trọn niềm vui.
Với chủ đề Đất nước trọn niềm vui, chương trình gồm nhiều tiết mục ca mối nhạc.
Tái hiện những năm tháng đấu tranh và chiến thắng oai hùng của cả dân tộc.
Được dàn dựng công phu và đặc sắc như các tác phẩm Ta tự hào đi lên ôi Việt Nam.
Hò kéo pháo, Đất nước chọn niềm vui, Hà Nội niềm tin và hy vọng.
Do những hạt nhân văn nghệ của câu lạc bộ đồng đội là các cựu chiến binh, cựu ca sĩ và nghệ sĩ múa.
Của các đoàn nghệ thuật trung ương và quân đội và sinh viên các trường cao đẳng, đại học trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Tham gia biểu diễn đã thu hút đông đảo khán giả tới xem và cổ vũ.
Tôi rất là bồi hồi và tự hào được nghĩ lại những cái.
Sống lại những cái giây phút mà chúng tôi đã từng trải.
Và mỗi năm như thế này là chúng tôi lại được vinh dự, được phục vụ, được ôn lại những cái kỷ niệm đó.
Tôi cho rằng là năm nay là đất nước có rất nhiều niềm vui.
Thế thì hòa chung với cái niềm vui đó thì chắc chắn là nó sẽ được nhân lên rất nhiều lần.
Hy vọng là nó sẽ còn được vui nhiều hơn nữa.
Các chương trình tổ chức như thế này rất ý nghĩa và bổ ích cho các bạn sinh viên của các trường cao đẳng và đại học.
Bởi vì nó sẽ giúp cho các bạn sinh viên được tiếp xúc, được.
Trao đổi về lịch sử với những nhân chứng lịch sử thật sự.
Và qua đó thì với những ca khúc, với những điệu nhảy về lòng tự hào.
Sẽ giúp các bạn chúng ta sẽ có lòng tự hào nhiều hơn.
Sẽ cảm thấy là xúc động, sẽ có những cảm xúc lớn hơn.
Và qua đó thì các bạn sẽ hiểu được hơn về.
Và có lòng yêu nước và lòng tự hào dân tộc lớn hơn.
Chương trình đã khơi dậy, phát huy truyền thống yêu nước.
Thể hiện lòng biết ơn sâu sắc của nhân dân ta.
Đặc biệt là.
Thế hệ trẻ đối với sự hy sinh của các thế hệ cha anh.
Đã cống hiến máu xương vì độc lập, tự do của dân tộc.